Thưa quý vị, qua khám sàng lọc các bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Chiều 22 tháng 6, Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn đã phát hiện 5 ca mắc Covid-19.
Đây là lần đầu tiên bệnh viện này phát hiện các ca bệnh COVID-19.
Theo đó, 5 bệnh nhân đều là nam, tuổi từ 23 đến 59.
Đến bệnh viện khám bệnh và được cách ly khám sàng lọc.
Với các triệu chứng phổ biến như đau họng, ho khang, ho đàm.
Sốt, mất vị giác, đau vùng trước xương ức và có đàm.
Trước đó, có hai bệnh nhân chỉ đau họng mức độ vừa.
Còn lại không sốt, không ho, không khó thở, không đau ngực và không mất khứu giác, vị giác.
Trong số 5 bệnh nhân có 3 bệnh nhân cư trú tại các phường.
Cầu Kho, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, một bệnh nhân tại phường Tân Phú, quận 7.
Và một bệnh nhân ở phường 25 quận Bình Thạnh.
Ngoài trừ hai bệnh nhân chưa xác định được lịch sử dịch tễ.
Ba bệnh nhân còn lại đều có lịch sử dịch tễ khá rõ ràng.
Hiện tại, để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Hiện bệnh viện tạm ngưng khám bệnh ngoại trú.
Đồng thời tiếp tục rà soát lại tất cả các quy trình để đảm bảo an toàn phòng dịch.